Qua điều tra, các đối tượng khai nhận do biết một quán karaoke ở đường Iamon Enua, phường Tân Lợi có nhiều nhân viên nữ phục vụ tiếp bia cho khách, nên từ đầu tháng 6 năm 2020 đến lúc bị bắt.
Nhóm trên cùng một số đối tượng khác đã đến bắt chủ quán karaoke trên phải nộp tiền bảo kê với giá 10 triệu đồng một tháng, nếu không sẽ đập phá quán và không cho hoạt động. Vì lo sợ nên chủ quán karaoke đã đồng ý, tuy nhiên đến.
Tháng 2 năm 2021, các đối tượng này đã đe dọa chủ quán phải tăng tiền.
Bảo kê lên đến 25 triệu đồng một tháng. Sau đó, chủ quán này đã làm đơn trình báo đến cơ quan công an. Bước đầu các đối tượng khai nhận đã cưỡng đoạt tài sản của chủ quán karaoke trên 105 triệu đồng để chia nhau tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, sau một thời gian dài theo dõi và lập án đấu tranh, vào ngày 30 tháng 5.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng và chức vụ Công an tỉnh Thanh Hóa đã phá chuyên án bắt giữ 8 đối tượng trong đường dây thành lập hàng chục công ty ma để mua bán hóa đơn thuế giá trị gia tăng lớn nhất từ trước đến nay, thu lời bất chính trên 200 tỷ đồng.
Tám đối tượng bị bắt giữ gồm Hoàng Thị Hạnh, Hoàng Thị Ánh, Trần Đình Hiếu, Phạm Thị Yến, Hoàng Thị Von, Lê Thị Phương, Dương Thị Diệu Hà cùng chú tại thành phố Thanh Hóa và Lê Huy Sơn chú tại huyện Thiệu Hóa.
Khám xét nơi ở của.
Các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 10 thùng hóa đơn chứng từ, 8 máy tính, 8 điện thoại, 17 con dấu của hơn 10 công ty ma, 550 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng.
Đồng thời, lực lượng công an cũng tiến hành phong tỏa 8 tài khoản của các ngân hàng.
Quá trình điều tra xác minh, từ tháng 8 năm 2020 đến nay, Hoàng Thị Hạnh đã cùng đồng bọn thành lập hàng loạt công ty để phát hành và bán gần 5.000 chứng từ hóa đơn cho nhiều doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh, với tổng lượng hàng hóa ghi trên hóa đơn là hơn 2.000 tỷ đồng, thu lời bất chính hơn 200 tỷ đồng.
Hàng tháng, hàng quý, nhóm đối tượng này vẫn làm báo cáo tài chính, báo cáo thuế, đầy đủ các giấy tờ như hợp đồng kinh tế, hợp đồng nguyên tắc, phiếu thu chi để tránh cơ quan thuế kiểm tra, nhưng thực chất đều là giấy tờ khống.
Các đối tượng không đến ngân hàng thực hiện giao dịch trực tiếp mà ủy quyền cho kế toán hoặc người khác ký mạo danh chữ ký giám đốc. Đối với cái vụ án này thì bước đầu chúng tôi đã bắt giữ các đối tượng và thu được rất nhiều tài liệu. Và qua cái đấu tranh thì xác định đây là một cái vụ án lớn nhất từ trước đến nay, gây cái thất thoát cho thuế của nhà nước rất là lớn trên địa bàn thành phố Thanh Hóa. Thì cái thủ đoạn của đối tượng là lập rất nhiều cái công ty ma để hoạt động để.
Và với cái số tiền hiện nay chúng tôi đấu tranh thì phải đến trên dưới 1.000 tỷ.
Đây là vụ án mua bán hóa đơn lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, gây thất thoát tiền thuế cho nhà nước tổng số tiền lên tới hơn 200 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã có văn bản kiến nghị cơ quan liên quan nhằm khắc phục thiếu sót.
Vâng, còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì ngay lúc này tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi thông tin về dịch bệnh sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay bây giờ.
Kính thưa quý vị, ngay sau quyết định giãn cách xã hội toàn thành phố Hồ Chí Minh theo chỉ thị 15 và khu vực quận Gò Vấp.
Phường Thạnh Lộc của quận 12 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Sáng nay ngày 31 tháng 5.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID.

Tướng Trương Hòa Bình đã đi kiểm tra công tác chống dịch tại ba công ty thuộc khu chế xuất Tân Thuận.
Quận 7, tp hcm, tại công ty trách nhiệm hữu hạn Mertex Việt Nam chuyên sản xuất linh kiện điện tử.
Đại diện công ty đã báo cáo quy trình phòng chống dịch Covid 19 cho đoàn kiểm tra.
Theo đó, công ty triển khai đúng quy định chống dịch theo bộ tiêu chí an toàn trong sản xuất.
Bản tự đánh giá nguy cơ lây nhiễm covid mười chín tại cơ sở sản xuất kinh doanh.
Theo bản tự đánh giá, công ty thuộc nhóm nguy cơ lây nhiễm thấp.
Thời gian vừa qua, nhiều ổ dịch xuất hiện trong cộng đồng có liên quan đến các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Do đó, trong buổi làm việc, Phó Thủ tướng trực tiếp kiểm tra các xưởng sản xuất.
Hỏi thăm công nhân đang làm việc tại đây về các biện pháp phòng dịch và việc tuân thủ quy định phòng dịch.
Kiểm tra căng tin của doanh nghiệp.
Tại đây, mỗi bàn ăn được ngăn vách có bản thông báo về cách phòng dịch đúng quy định.
Đến sáng nay ngày 31 tháng 5, tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận thêm nhiều khu phố phải bố trí phong tỏa cách ly.
Vì một số trường hợp F1 đã trở thành F.
Với diễn biến nguy hiểm và phức tạp của chủng mới SARS-CoV-2.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phải thực hiện giãn cách xã hội 15 ngày để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh này.
Sáng nay, lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa hẻm 245 khu Mã Lạng, phường Nguyễn Cư Trinh.
Quận 1 do liên quan đến một ca dương tính.
Covid 19 cư ngụ tại đây.
Trường hợp mới phát hiện tại đây là nữ, sinh năm 1960.
Là mẹ ruột của một ca dương tính với Covid-19 ở quận Tân Phú mà HCDC đã công bố trước đó.
Các hoạt động tiếp tế đồ ăn thực hiện theo sự hướng dẫn của dân quân.
Và nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang và thường xuyên dùng nước sát khuẩn.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương khoanh vùng truy vết những đối tượng có liên quan đến ca nhiễm này.
Để hạn chế lây lan dịch bệnh.
Cũng trong sáng nay, hẻm DHT 23, khu phố 1A, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Cũng đã tổ chức phong tỏa vì một ca F1 tại đây đã chuyển thành F.
Được biết người này đã khai báo y tế điện tử rồi về phòng trọ tự cách ly và diễn biến ho và sốt.
Chiều qua, đơn vị y tế quận 12 đã lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với Covid 19.
Trước đó, ca dương tính này là F1 của một nữ giáo viên mầm non.
Trong khi nữ giáo viên mầm non này chưa biết mình đã nhiễm bệnh.
Rồi lên xe khách từ bến xe miền Đông về tỉnh Đắk Lắc.
Ngày 30 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Có một ca dương tính đi từ bến xe miền Đông tp hcm về Đắk Lắc.
Ca dương tính Covid 19 này là một nữ giáo viên mầm non.
Ở đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Truy vết tiếp xúc của nữ bệnh nhân này, cơ quan chức năng cũng đã phong tỏa quán ăn gánh đậu.
Sau lưng rạp Galaxy đường Nguyễn Văn Quá thuộc khu phố 3A.
Phong tỏa trường mầm non Anh Đào, khu phố 4, phường Đông Hưng Thuận.
Ngoài ra cũng thực hiện phong tỏa tạm thời hẻm 166 đường Tô Ký.
Cùng phường Đông Hưng Thuận do nguy cơ lây nhiễm cao vì có hai trường hợp F1.
Và hai trường hợp F2 của nữ giáo viên mầm non nói trên.
Qua 15 ngày triển khai 12 chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Tại các cửa ngõ ra vào thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng đã kiểm soát hơn 800.000 người.
Động thái này được thực hiện trong bối cảnh dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Diễn biến phức tạp.
Từ giữa tháng 4 năm 2021, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, Công an thành phố đã tham mưu.
Ủy ban Nhân dân thành phố triển khai các chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố.
Qua 15 ngày triển khai thực hiện tại 12 chốt trạm cấp thành phố.
Đã dừng kiểm soát kiểm tra 262.078 lượt phương tiện với 808.591 lượt người.
Đã nhắc nhở 362 trường hợp và lập biên bản 38 trường hợp.
Không chấp hành việc đeo khẩu trang khi hoạt động ngoài cộng đồng nơi đông người.
Ngành y tế đã kiểm tra thân nhiệt 875.559 lượt người.
Hướng dẫn khai báo y tế 88.035 lượt người.
Tại các chốt trạm đường thủy đã kiểm tra 473 lượt phương tiện.
Và tiến hành đo thân nhiệt 894 lượt người.
Tại các chốt trạm của thành phố Thủ Đức và quận quyện đã dừng kiểm soát kiểm tra.
Lượt phương tiện với 299.396 lượt người, nhắc nhở 585 trường hợp.
Và lập biên bản xử lý 35 trường hợp.
Không chấp hành việc đeo khẩu trang khi hoạt động ngoài cộng đồng nơi đông người.
Ngành y tế đã kiểm tra thân nhiệt 252.392 lượt người.
Hướng dẫn khai báo y tế 12.081 lượt người từ giờ ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Thành phố chuyển sang trạng thái mới trong phòng chống dịch Covid 19.
Công an tp hcm tiếp tục phối hợp với cơ quan y tế và các ngành chức năng.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc với các ca nhiễm để hạn chế lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Đồng thời chuẩn bị lực lượng phương tiện để thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian.
Thành phố thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 và chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo công bố của Bộ Y tế, từ ngày 27 tháng 5 đến nay.
Có 149 bệnh nhân nhiễm Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã được công bố.
Liên quan đến các ca bệnh này, có đến 5 bệnh viện và 2 phòng.

Trước thực tế này, nhiều bệnh viện đã lên phương án khám và tầm soát người có yếu tố.
Nguy cơ mắc Covid-19 tại khu vực biệt lập để ứng phó nhanh khi có ca nghi nhiễm.
Ghi nhận tại bệnh viện Lê Văn Thịnh, tp Thủ Đức sáng ngày 31 tháng 5.
Đây cũng là ngày đầu tiên bệnh viện triển khai khu sàng lọc, khám và điều trị riêng.
Dành cho bệnh nhân có yếu tố nguy cơ sốt ho.
Khu vực này tách biệt với bệnh viện, có lối đi riêng và nhân viên y tế mặc đồ bảo hộ để khám sàng lọc.
Chỉ sau vài giờ triển khai, nhân viên ở đây đã tiếp nhận hai trường hợp khai báo y tế chưa đúng.
Không trung thực và yêu cầu họ phải thực hiện khai báo lại đảm bảo đúng quy định.

thứ nhất là phải xem lại là đã có xét nghiệm y tế là ấm tính hay chưa

Kể cả khi mà lên trên khoa thì một bước khám bệnh thứ ba là nhận bệnh tại khoa. Thì thứ nhất là phải xem lại là đã có xét nghiệm PCR là âm tính hay chưa. Cái thứ hai lại khai thác tiếp tục yếu tố dịch tễ trong cái triệu chứng cơ năng, triệu chứng lâm sàng của mình thì mình có, nên là phải đi qua ba vòng như vậy thì mới.
Tại đây, mỗi ekip gồm 4 bác sĩ, một kế toán, một nhân viên dược, 4 điều dưỡng.
Bên cạnh đó còn có sự hỗ trợ của máy quét kiểm tra thân nhiệt, khẩu trang, khai báo y tế điện tử.
Làm việc độc lập trên hệ thống máy tính của bệnh viện.
Sau quá trình sàng lọc thì nhân viên sẽ được cách ly và ekip khác sẽ tiếp tục một tháng nữa thì mới đảm bảo an toàn.
là cho bệnh nhân trước khi để cho bệnh nhân vào cái khu khám bệnh của bệnh viện hoặc là vào địa điểm liên tục
Và các yếu tố triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân. Và khi mình đã nghi ngờ rồi thì bắt buộc mình vẫn phải làm.
không thể để cái người có cái nguy cơ hoặc là dương tính với covid mười chín mà lọc vào trong phiên thông viên của bệnh viện
Tại bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hcm, việc phân luồng xây dựng phòng khám sàng lọc và bố trí lực lượng y tế được kiểm soát chặt chẽ, hàng ngàn người ra vào mỗi ngày.
Với hơn 7.000 phòng khám chuyên khoa, hơn 210 phòng khám đa khoa để hàng.
Chế tình trạng bị phong tỏa toàn bệnh viện trong trường hợp có ca dương tính với virus SARS-CoV-2 xảy ra.
Ngành y tế thành phố đã siết chặt công tác đánh giá định kỳ và tuân thủ nghiêm bộ tiêu chí phòng khám an toàn.
Trong phòng chống dịch covid mười chín của Bộ Y tế, khẩn trương khắc phục nội dung chưa đạt.
Thành phố cũng đã chủ động xây dựng một cái kế hoạch về phía điều trị để sẵn sàng ứng phó nếu mà dịch còn diễn biến phức tạp.
Năm rồi thì chúng tôi đã xây dựng một kế hoạch là lên đến 500 ca dương tính.
Nhưng mà năm nay chúng tôi vừa xây dựng xong và đã ban hành là kế hoạch lên đến 5.000 ca dương tính.
Với một kế hoạch vậy, chúng tôi đã chủ động hơn trong nguồn lực, đặc biệt là về nhân lực và cũng như vật lực.
Và chúng tôi tin rằng là thành phố hoàn toàn đủ sức để kiểm soát tốt dịch bệnh.
Theo HCDC, tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh có 142 người liên quan Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Và 7 người trong chùm ca bệnh phát hiện tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Sài Gòn.
Tính từ ngày 27 tháng 5 đến nay. Ngoài ra, 4 ca được phát hiện ở các tỉnh Long An 2, Bạc Liêu 1, Tây Ninh 1 cũng liên quan ổ dịch này.
Chín chốt chặn, khoanh vùng, dập dịch được đặt tại các cửa ngõ của quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh từ 0 giờ ngày 31 tháng 5.
Ghi nhận của phóng viên trong ngày đầu tiên thực hiện theo chỉ thị 16 trên địa bàn quận Gò Vấp.
Các chốt chặn này bị quá tải khi lượng người đổ về quá đông.
Một số thời điểm, lực lượng chức năng đã phải xả chốt để hạn chế người dân tụ tập.
Tại chốt kiểm soát trên đường Quang Trung gần chợ Cầu, giáp ranh với quận 12, hàng rào được chắn hai chiều đường.
Công an và lực lượng dân phòng, dân quân tự vệ yêu cầu người dân khai báo y tế, đồng thời không cho các phương tiện vào quận Gò Vấp.
Nhiều người mang lương thực thực phẩm đến cho người thân phải đưa qua hàng rào phong tỏa.
Tương tự tại chốt chặn trên đường Phan Văn Trị, Phạm Văn Đồng.
Những người muốn vào quận Gò Vấp phải khai báo y tế và dùng giấy tờ chứng minh đang sống trên địa bàn quận.
Cũng có người này người kia anh, có người người ta rất là hiểu chuyện, người ta làm rất là nhanh, người ta khai báo xong rất là nhanh gọn. Còn một số người thì người ta thứ nhất là cũng không có giấy tờ nè, thứ hai là người ta vừa mỗi người một câu chuyện á, mỗi người người thì bận cái này, người bận cái kia, người ta không chịu làm khai báo y tế thì cũng rất khó cho tụi em.
Ghi nhận trong sáng ngày 31 tháng 5, do nhiều người dân chưa chuẩn bị tâm lý nên dồn về các chốt kiểm soát dẫn tới tình trạng ủng ứ giao thông.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng đã buộc phải xả chốt trong một thời điểm để tránh việc tụ tập đông người và phương tiện.
Thì tạo điều kiện cho mình, nhưng mà mình tới đây thì mình cũng phải khai thôi chứ sao giờ, đúng không?
Giờ tới đây chốt chặn bắt mình khai báo thì mình khai.
Mình làm vậy thì để tốt cho tất cả thôi.
Mình ai cũng vậy.
Chứ bây giờ mình đi ẩu thì mai mốt bị lây tùm lum nữa, mất công truyền nhiễm.
Thì mình khai vậy đỡ hết.
Thật ra thì trong cái hoàn cảnh này khó khăn thì ai cũng khó khăn hết.
Nhưng mà khi mà được mấy anh hỗ trợ tạo điều kiện thì mình giải quyết công việc.
Một số công việc nếu mà cấp bách thì mình giải quyết.
Công việc nếu mà nó không cần thiết thì mình nên hạn chế đi.
Lại mình tuân thủ chỉ thị 15, chỉ
Thì mình cũng rất là hạn chế đi lại.
Hôm nay mình có cái việc xử lý gấp đó.
Mình lấy một dấu của công ty cho nên mình phải ra vào để mình lấy một dấu mình giải quyết công việc.
Theo ghi nhận, tình hình chung trong ngày đầu thực hiện chỉ thị 16 trên địa bàn quận Gò Vấp.
Công tác phòng chống dịch bệnh chưa hiệu quả ở một số chốt.
Tuy nhiên từ ngày mai ngày 1 tháng 6.
Chính quyền địa phương sẽ kiểm soát toàn bộ giãn cách xã hội toàn quận theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Việc áp dụng giãn cách xã hội nhằm kiểm soát các chuỗi lây nhiễm Covid-19 liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ quyết tâm khống chế, dập tắt đợt bùng phát này trong vòng 15 ngày tới.
Do đó người dân hãy tuân thủ theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Luôn đeo khẩu trang và không đi ra khỏi nhà nếu không có việc thật sự cần thiết.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang thông tin về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị.
Ngày 31 tháng 5, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân vụ cháy làm cho 4 người thương vong.
Xảy ra tại một căn nhà trên đường Nguyễn Thiện Thuật, phường 2 vào rạng sáng cùng ngày.
Ủy ban nhân dân phường 2 cho biết lực lượng chữa cháy tiếp nhận thông tin vụ cháy căn nhà số 16.
Đường Nguyễn Thiện Thuật vào lúc 3 giờ 15 phút và ngay sau đó có mặt để hỗ trợ.
Khi lực lượng chức năng có mặt thì ghi nhận hai người trong nhà đã thoát ra ngoài và dùng bình chữa cháy dập lửa.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó có mặt kịp thời dập tắt đám cháy và đưa bốn người bị mắc kẹt trong nhà ra ngoài, chuyển đi bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, cụ ông 73 tuổi chủ căn nhà trên và nam thanh niên 32 tuổi đã tử vong.
Hai người còn lại hiện đang điều trị tại bệnh viện, sức khỏe đã ổn định.
Ngoài ra, sau khi sự cố xảy ra, ubnd phường đã tiến hành thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Nguyên nhân vụ cháy đang được công an tiếp tục điều tra.